Thực hiện chỉ thị số 43 về lãnh đạo phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Thời gian gần đây, nhiều doanh nghiệp sản xuất tại Đà Nẵng đã đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Đồng thời chủ động quyết liệt phòng chống dịch bệnh.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Đầu ở quận Sơn Trà chuyên sản xuất, chế biến xuất khẩu thủy sản.
Tạo việc làm thường xuyên cho 500 lao động và lao động thời vụ gần 1.000 công nhân.
Nên đơn vị này đặc biệt chú trọng đến công tác phòng chống dịch cho công nhân.
Nhất là cao điểm hai đợt dịch COVID-19 bùng phát tại Đà Nẵng.
Nhưng công nhân vẫn làm việc trong môi trường bảo đảm an toàn.
công ty trách nhiệm hữu hãn bắt đầu ở quận sơn trà chuyên sản xuất chế biến xuất khẩu thủy sản xuất
đơn vị này đặc biệt chú trọng đến công tác phòng chống dịch covid mười chín bùng phát tại đà nẵng
Quy định về phòng chống dịch nên công nhân tại các khu công nghiệp trên địa bàn Đà Nẵng đều được kiểm tra thân nhiệt.
Sát khuẩn tay trước khi vào làm việc. Bản thân mỗi lao động đều đề cao ý thức phòng bệnh COVID-19.
công ty trách nhiệm hữu hãn bắt đầu ở quận sơn trà chuyên sản xuất chế biến xuất